Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của không khí lạnh yếu lệch đông.
Kết hợp với hội tụ gió trong đới gió Tây nên về đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Sau có mưa vài nơi, riêng khu vực vùng núi có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Đêm và sáng trời rét, ban ngày nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 22 hai mươi 25 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh lệch đông và hội tụ gió Tây.
Nên có mưa nhỏ, mưa phùn rải rác về đêm và sáng.
Riêng vùng núi có mưa rào và rông, ban ngày thời tiết ấm áp với nhiệt độ cao nhất là từ 22 đến 25 độ.
Riêng với khu vực Tây Bắc, nhiệt độ có thể cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phần phía bắc của khu vực trời nhiều mây.
Có sương mù kèm mưa nhỏ về đêm và sáng, phần phía Nam có mưa rải rác về đêm.
Ban ngày mưa giảm, trưa chiều trời hửng nắng, nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 22 26 độ.
Có nơi cao hơn trong ngày mai, sau đó tăng nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa vài nơi ở phần phía Bắc.
Còn phía Nam thì không mưa, nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 27 đến 30 độ.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ có thể vượt trên ngưỡng 30 độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong 2 ngày 18 và 19.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Trời ở ngưỡng rét về đêm và sáng sớm.
Và ban ngày có nắng vừa phải với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 27 đến 30 độ trong 3 ngày tới.
Với khu vực Nam Bộ, trời phổ biến không mưa, ban ngày thời tiết khá nóng bức vào thời điểm ban trưa.
Với nhiệt độ có thể đạt ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ như Tây Ninh, Bình Phước, Đồng Nai.
Nhiệt độ có thể đạt mức là trên 34 độ.